Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì hội nghị trực tuyến công bố và triển khai quyết định số 95 ngày 16 tháng 11 năm 2023 của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt quy hoạch sử dụng đất an ninh thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Theo quyết định số 95, mục tiêu đến năm 2030 đảm bảo quỹ đất an ninh để xây dựng trụ sở cho công an 4 cấp.
Trong đó đến năm 2025, ưu tiên công an cấp xã, công an cấp huyện và các đơn vị trực thuộc các lực lượng cơ yếu, an ninh.
Cảnh sát cơ động, kỹ thuật nghiệp vụ, an ninh mạng và đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đến năm 2030, 100% công an các đơn vị địa phương đủ quỹ đất, xây dựng trụ sở và các cơ sở phục vụ công tác đáp.
Ứng xây dựng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Định hướng sử dụng đất an ninh tầm nhìn đến năm 2050 phải đảm bảo mục tiêu tại nghị quyết số 30 ngày 25 tháng 7 năm 2018.
Của Bộ Chính trị về chiến lược an ninh mạng quốc gia, chỉ thị số 12 ngày 5 tháng 1 năm 2017 của Bộ Chính trị.
Về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác đảm bảo an ninh kinh tế trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập kinh tế quốc tế.
Nghị quyết số 51 ngày 5 tháng 9 năm 2019 của Bộ Chính trị về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia.
Nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Góp phần hoàn thành nhiệm vụ chủ động bảo vệ an ninh quốc gia từ sớm từ xa.
Phát biểu tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, quy hoạch sử dụng đất an ninh thời kỳ.
Tầm nhìn đến năm 2050 là cơ sở, là tiền đề, là văn bản gốc mang tính tổng thể, vừa mang tính chiến lược.
Hết sức quan trọng để Bộ Công an hoạch định tăng cường bố trí nguồn lực đất, bảo đảm quỹ đất để phát triển hệ thống.
Cơ sở vật chất lâu bền, vững chắc, phục vụ nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị cấp ủy, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương tập trung chỉ đạo thực hiện nhất quán.
Chủ trương tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác quy hoạch sử dụng đất an ninh.
Đảng ủy Công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương chủ động tham mưu Tỉnh ủy, Thành ủy, lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện có hiệu quả quyết định số 95, Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại chủ trì phối hợp công an các đơn vị địa phương.
Khẩn trương tham mưu xây dựng, báo cáo lãnh đạo bộ, trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt kế hoạch thực hiện quy hoạch sử dụng đất an ninh.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050, đảm bảo đúng tiến độ, chất lượng, hiệu quả.
Công an các đơn vị địa phương tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng thuộc các bộ ngành địa phương.
Để quản lý tổ chức thực hiện quy hoạch và triển khai thực hiện các đề án, dự án ưu tiên theo quy hoạch, định hướng sử dụng đất an ninh.
Đã được xác định trong quyết định số 95 của Thủ tướng Chính phủ và chương trình hành động của Bộ Công an.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Tặng Phòng Quản lý Doanh trại, Nhà đất, Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại, trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc của Bộ Công an tặng 7 cá nhân.
Trao bằng khen của Bộ Công an tặng 2 tập thể và 7 cá nhân đã có thành tích xuất sắc.
Thưa quý vị và các bạn, Ai Cập là một trong những nước đầu tiên ở khu vực châu Phi và cũng là một trong những nước Ả Rập đầu tiên.
Quyết định thiết lập quan hệ ngoại giao với nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa vào đầu những năm 60 của thế kỷ trước.
Việt Nam và Ai Cập là hai quốc gia có nhiều nét tương đồng, nhân dân hai nước luôn chia sẻ khát vọng chung là độc lập, tự do, hòa bình, hữu nghị.
Hợp tác phát triển và gắn kết bởi tình đoàn kết đặc biệt.
Quan hệ song phương Việt Nam Ai Cập ngày càng được củng cố và phát triển, cũng như đang tiếp tục mở ra nhiều triển vọng hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
Trải qua 60 năm, mối quan hệ song phương Việt Nam và Ai Cập đã có nhiều dấu ấn quan trọng và phát triển mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Hai bên thường xuyên có các cuộc trao đổi đoàn các cấp, đẩy mạnh hợp tác trên tất cả các lĩnh vực từ chính trị, quân sự đến kinh tế, văn hóa và giao lưu nhân dân, và đã thu được nhiều thành quả tích cực.
Quan hệ hữu nghị giữa Ai Cập và Việt Nam đã được thể hiện rõ nét, đặc biệt về chính trị.
Thông qua các chuyến thăm lịch sử cấp nhà nước của Tổng thống Abdel Fattah el-Sisi tới Việt Nam năm 2017.
Và nguyên Chủ tịch nước Việt Nam Trần Đại Quang tới Ai Cập năm 2018.
Hai nước cũng thúc đẩy và mở rộng hợp tác song phương thông qua việc ký kết các văn kiện hợp tác về kinh tế, thương mại, đầu tư, văn hóa, hàng hải.
Chúng ta cũng luôn ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn khu vực và quốc tế.
Bất chấp tác động của đại dịch COVID-19, hợp tác kinh tế giữa Ai Cập và Việt Nam vẫn tiếp tục phát triển với kim ngạch thương mại tăng trưởng đều qua hàng năm.
Bên cạnh việc thúc đẩy các cơ chế trao đổi.
Cung cấp thông tin về đầu tư, nhu cầu thị trường. Hiện hai nước đang mở rộng hợp tác trong các lĩnh vực mới như thích ứng biến đổi khí hậu.
Chuyển đổi số và năng lượng tái tạo. Ngoài ra còn có khả năng đàm phán một hiệp định thương mại tự do FTA song phương.
Ai Cập và Việt Nam đã ký kết nhiều thỏa thuận, biên bản ghi nhớ và đã thành lập Ủy ban hỗn hợp liên chính phủ về hợp tác song phương.
Hiện hai nước đang phối hợp chặt chẽ để chuẩn bị cho kỳ họp thứ sáu của ủy ban này, có thể trong quý một năm sau.
Ngoài ra còn có một tiểu ban hợp tác về thương mại và công nghiệp Việt Nam Ai Cập.
Trao đổi thương mại giữa hai nước hiện đạt gần 600 triệu đô la Mỹ và tôi tin rằng chúng ta có thể nâng con số này lên 1 tỷ đô la Mỹ trong thời gian ngắn tới.
Nếu khai thác hết được tiềm năng. Chúng tôi cũng đang tích cực làm việc để tăng cường trao đổi các phái đoàn thương mại.
Đây là lĩnh vực chúng tôi rất chú trọng trong mục tiêu phát triển hơn nữa mối quan hệ song phương theo hướng cân bằng cán cân thương mại.
Từ ngày 2 tháng 12, đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Sẽ có chuyến thăm và làm việc tại Ai Cập. Đây là cơ hội để hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác trên các lĩnh vực thế mạnh.
Đưa mối quan hệ đối tác hữu nghị truyền thống đi vào chiều sâu, thực chất hiệu quả, phát huy hết tiềm năng.
Chúng tôi rất mong chờ chuyến thăm sắp tới của đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn. Bộ trưởng Tô Lâm là quan chức có vai trò quan trọng, cũng là một bộ trưởng rất năng động và chuyên nghiệp.
Chúng tôi tin tưởng chuyến thăm sẽ diễn ra thành công tốt đẹp và hai bên sẽ có các cuộc hội đàm tích cực, hiệu quả thực chất về nhiều vấn đề.
Chuyến thăm sẽ là cột mốc quan trọng để tăng cường hơn nữa mối quan hệ giữa hai nước trong những năm tới.
Với tiềm năng sẵn có và những nỗ lực không ngừng của chính phủ, các bộ, ngành, doanh nghiệp và cả tầng lớp nhân dân hai nước.
Quan hệ hợp tác hữu nghị nhiều mặt giữa Việt Nam và Ai Cập sẽ ngày càng được củng cố và phát triển vì lợi ích chung của hai dân tộc, vì hòa bình trên thế giới.
Sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra phiên thứ nhất Đại hội 13 Công đoàn Việt Nam nhiệm kỳ.
Tham dự đại hội có 1.100 đại biểu chính thức, đại diện cho hơn 11 triệu đoàn viên công đoàn trong cả nước.
Đại hội là sự kiện chính trị quan trọng của giai cấp công nhân.
Tổ chức Công đoàn Việt Nam. Dự kiến đại hội sẽ cho ý kiến thảo luận về ba khâu đột phá.
Bao gồm đẩy mạnh đối thoại, thương lượng tập thể, trọng tâm là tiền lương, tiền thưởng.
Thời giờ làm việc, thời giờ nghỉ ngơi, an toàn vệ sinh lao động, tập trung phát triển đoàn viên.
Thành lập công đoàn cơ sở ở các doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước.
Xây dựng đội ngũ chủ tịch công đoàn cơ sở đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Nhất là chủ tịch công đoàn tại doanh nghiệp ngoài khu vực nhà nước.
Tại phiên thứ nhất, đại hội đã tiến hành bầu đoàn chủ tịch, đoàn thư ký.
Ban thẩm tra tư cách đại biểu đại hội và trình bày đối với một số báo cáo tại đại hội.
10 diễn đàn cũng đã được tổ chức trên cơ sở thảo luận các vấn đề lớn đặt ra.
Đối với tổ chức công đoàn nhằm góp ý vào các văn kiện trình đại hội.
Phiên trọng thể của đại hội diễn ra vào ngày mai, ngày 2 tháng 12.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, triển lãm các sản phẩm, công trình sáng kiến.
Sáng tạo của các tổ chức công đoàn chào mừng đại hội cũng đã được giới thiệu.
Kim Thủy là xã biên giới của tỉnh Quảng Bình, chủ yếu là bà con dân tộc Ru Vân Kiều sinh sống.
Cuối năm 2019, 5 cán bộ chiến sĩ đã được Công an tỉnh Quảng Bình bố trí.
Về đảm nhiệm các chức danh công an xã tại đây.
Địa bàn rộng, dân cư thưa thớt là thách thức không nhỏ đối với những chiến sĩ công an xã Kim Thủy.
Trong việc giữ gìn an ninh trật tự tại vùng biên.
Nhưng vượt qua những trở ngại ban đầu, tới nay bộ mặt nông thôn vùng biên này đã và đang ngày một đổi thay.
Từ ngày lực lượng công an chính quy được điều động về địa phương.
Ông Hồ A Lai và những hộ dân của bản Cồn Cùng, xã Kim Thủy, huyện Lệ Thủy.
Không còn mối lo về nạn trộm cắp, phá hoại tài sản.
Họ chuyên tâm làm ăn phát triển kinh tế vì việc bảo đảm an ninh trật tự.
Xóa bỏ các tệ nạn đã có công an xã Kim Thủy lo liệu.
Trước đây chưa có công an chính quy.
Nơi thôn bản hay xảy ra việc uống rượu chè, cờ bạc.
Nhiều lúc cũng hay gây gổ đánh nhau.
Nhưng mà từ khi có công an chính quy về tại xã, hiện nay tại địa phương thì nói chung là.
Công việc hiện nay thì rất ổn định.
Công an chính quy thì họ làm rất chặt chẽ.
Đồng thời là có những đêm họ vẫn tuần tra canh gác.
Cho nên là người dân thấy những việc các anh làm hiệu quả tốt.
Cho nên bà con cũng hiện nay thì phải nói là chấp hành tốt hơn.
Được sự quan tâm của chính quyền, nhất là lực lượng công an chính quy.
Các anh mới về nhưng cái sự quan tâm của các anh đã đến tận nhà.
Sửa chữa giúp bà con.
Thứ hai là hướng dẫn bà con là trồng trọt cũng giống như chăn nuôi để phát triển kinh tế.
Từ khi các anh xuống đây trực tiếp đến với thôn bản.
Thì an ninh được thay đổi rất nhiều.
Và bà con được hiểu biết rất nhiều về pháp luật bạo lực gia đình.
Khai thác lâm sản thì giảm rất rõ rệt.
Điều kiện sống thiếu thốn, nhận thức pháp luật còn hạn chế.
Nên một bộ phận người dân ở các thôn bản vùng biên này.
Vẫn còn tham gia vào một số vấn nạn như phá rừng, săn bắt động vật hoang dã.
Rượu chè, gây gổ và trộm cắp.
Hiểu được đặc thù dân cư nơi mình công tác.
Tập thể công an xã Kim Thủy đã phối hợp với chính quyền địa phương và các già làng uy tín.
Cùng bàn bạc tìm ra các mô hình sinh kế hiệu quả phù hợp với điều kiện vùng biên.
Để giúp bà con địa bàn nâng cao đời sống.
Dù khó khăn bao nhiêu, chúng tôi vẫn hoàn thành được cái nhiệm vụ.
Cùng với là sự nhiệt tình giúp đỡ của già làng, trưởng bản.
Và sự đồng tình của bà con dân bản.
Thì anh em chúng tôi vì có được một số cái hiệu quả trong công việc.
Lực lượng công an thường xuyên báo cáo về tình hình.
Để Đảng ủy, Ủy ban kịp thời nắm diễn biến tình hình an ninh chính trị.
Trật tự an toàn trên địa bàn xã.
Công an hãy đề xuất xây dựng kế hoạch, phương án.
Vừa là tuần tra bảo vệ.
Vừa là định hướng được các cái dự kiến.
Tình hình diễn biến trên địa bàn về an ninh trật tự.
Thì rất tốt.
Nhờ có công an chính quy thì.
Cho nên là Đảng ủy, ủy ban.
Rất yên tâm về cái việc.
Đảm bảo an ninh chính trị trên địa bàn xã.
Cùng với nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Công an xã Kim Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Đã đi đến từng bản, từng hộ dân.
Để tuyên truyền, vận động và hướng dẫn bà con nhân dân.
Áp dụng có hiệu quả các mô hình phát triển kinh tế.
Hạn chế nạn du canh, du cư.
Giúp bà con dần dần thoát cảnh nghèo đói, ổn định đời sống.
Những đồi trọc ở vùng biên Kim Thủy ngày nay.
Được phủ xanh bởi các mô hình trồng rừng gỗ lớn.
Những ruộng lúa nước hai vụ.
Mà trước đây người Bru Vân Kiều.
Chưa từng nghĩ tới.
Đã dần thay thế những khoảnh lúa rẫy ít năng suất.
Những mô hình chăn nuôi tập trung các loại gia súc gia cầm dần hình thành.
Đang góp phần làm thay da đổi thịt bộ mặt nông thôn vùng bản làng nơi biên giới.